Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, thì tính đến 18 h ngày hôm nay 26 tháng 4.
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19 và hôm nay cũng là ngày thứ 10.
Không có ca lây nhiễm covid mười chín trong cộng đồng, hiện cả nước vẫn chỉ có 270 ca mắc.
Cụ thể trong 270 ca mắc ngày 26 tháng 4 có số ca điều trị khỏi là 225 ca, chiếm 83.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 29 ca, chiếm 11%.
Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2 13 ca, chiếm 5%.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần trở lên âm tính với SARS-CoV-2, 3 ca, chiếm 1%, không có ca tử vong.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe, cách ly là
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là ba trăm.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 9.836, chiếm 19%.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú 42.035, chiếm 80%.